Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, Chủ nhật ngày 13 tháng 2.
Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, qua kiểm tra giám sát, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Đã phát hiện các vụ vận chuyển kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và có xuất xứ nước ngoài nghi vấn nhập lậu.
Vào chiều ngày 12 tháng 2, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh tại thị trấn Chi Lăng, huyện Tịnh Biên.
Do ông Lê Thanh Nam làm chủ, phát hiện bày bán 17 điện thoại di động nhãn hiệu Apple.
Mã quốc tế, 650 ốp lưng và kính cường lực không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào khoảng 10 giờ cùng ngày, tại khu vực ấp An Ưng, thị trấn An Phú, huyện An Phú.
Lực lượng chức năng bắt quả tang xe tải biển kiểm soát 67C 03752 do Trần Duy Linh.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Chở nhiều thùng cắt tông và bao tải chứa nhiều vật dụng không có tem nhãn phụ kèm theo.
Nghi vấn hàng hóa nhập lậu. Tại thời điểm kiểm tra, ông Nam và ông Linh không xuất trình được hóa đơn chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa, tổ công tác bàn giao cho công an địa phương lập biên bản tạm giữ.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng.
Lâm Châu Tâm, 37 tuổi, chú huyện Trảng Bom về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phối hợp với phòng cảnh sát điều tra.
Về tội phạm kinh tế công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Tâm đang vận chuyển 10 giàn pháo loại 36 ống.
Có trọng lượng 13,8 kg ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu, khám xét khẩn cấp nhà ở của Tâm ở thị trấn Trảng Bom.
Công an thu giữ thêm 10 quả pháo trứng. Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá 6 triệu đồng mang về bán kiếm lời thì bị bắt.
Thưa quý vị, thời điểm trước ngày Valentine, do nhu cầu của người dân nên giá hoa hồng đỏ Đà Lạt tăng gấp 3 lần so với ngày thường.
Theo đó, mỗi cành hoa hồng đỏ tại vườn có giá từ 6 đến 8 nghìn đồng, trong khi trước đó chỉ có giá từ 2 đến 3 nghìn đồng.
Lý giải cho việc giá hoa tăng đột biến trước ngày Valentine, các nhà vườn cho biết là do ảnh hưởng của dịch bệnh khiến cho nguồn cung tại các hộ trồng hoa giảm từ 20.
Trước đó thì nhiều nhà vườn đã thu hẹp diện tích do bị thua lỗ hai vụ liền kề.
Bên cạnh đó thì năm nay khách đặt mua hoa từ khá sớm nên dự báo giá hoa sẽ tiếp tục tăng.
Quý vị thân mến, ngày lễ Valentine 14 tháng 2 là dịp để các cặp đôi bày tỏ tình cảm và dành tặng cho nhau những món quà.
Đặc biệt, cận kề ngày lễ tình nhân cũng là thời điểm thị trường quà tặng bắt đầu sôi động với những mẫu mã đa dạng của nhiều sản phẩm, giúp cho khách hàng dễ dàng lựa chọn những món quà dành tặng cho một nửa của mình.
Có mặt tại một cửa hàng quà tặng tại phố Cầu Giấy, Hà Nội, chị Hà Thị Phương Thúy muốn chọn cho mình một món quà tặng bạn trai vào ngày lễ tình nhân.
Chị đang phân vân giữa một số mẫu mã sô cô la trong ngày này.
Sô cô la thì đặc biệt đối với ngày lễ Valentine thì không thể thiếu.
Nó mang lại sự ngọt ngào, những điều may mắn, những tình cảm của người tặng dành đến cho người được tặng.
Năm nay sô cô la tươi khá thu hút sự quan tâm của nhiều khách hàng.
Với kết cấu và hương vị đặc biệt, ngoài ra loại sô cô la này không chất bảo quản nên đặc biệt tốt cho sức khỏe của người dùng.
Bên cạnh đó, các cửa hàng cũng nhanh nhạy triển khai dịch vụ thiết kế, in hình, thông điệp lên thanh sô cô la theo yêu cầu của khách hàng.
Sản phẩm được lựa chọn nhiều nhất trong.
Dịp này thì vẫn là sản phẩm truyền thống của chúng tôi, đấy là sô cô la tươi.
Tại vì nó rất là khác biệt so với các dòng sô cô la thường là nó mềm, mịn, mát và tan.
Và năm nay thì họ còn được dát vàng lên, cho nên là mọi người đều đa số là đều lựa chọn sô cô la tươi có sắc vàng lên ạ.
Nếu mà so với 2 năm trước thì sức mua năm nay nó đã hơn nhiều rồi.
Hoa là lựa chọn thứ hai sau sô cô la cho ngày lễ tình nhân.
Nhiều chủ tiệm hoa cho biết, do dịp lễ Valentine năm nay, ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Nên nhu cầu về hoa lớn dẫn đến tình trạng khan hiếm hàng.
Vì vậy, giá các loại hoa đều tăng từ 20 đến 30%. Để phục vụ cho ngày lễ 14 tháng 2 ấy, thì shop hoa chúng tôi cũng đã về nhân lực chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ về nhân lực người làm, rồi về các mặt hàng hoa thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị là rất là đầy đủ. Về cái ngày lễ thì khách hàng ở đây thì họ hầu như chọn về các cái mặt hoa như hoa hồng.
Là các hoa tú cẩm tú cầu. Nhằm phục vụ đa dạng đối tượng khách hàng, các cửa hàng quà tặng, đồ lưu niệm cũng đẩy mạnh hoạt động trên các kênh thương mại điện tử.
Với nhiều mặt hàng từ đồ trang sức, mỹ phẩm đến sô cô la handmade.
Tiếp theo mời quý vị điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Bộ Giao thông Vận tải và ngành hàng không Việt Nam đã sẵn sàng và chủ động kế hoạch mở lại.
Sớm đường bay thường lệ chở khách quốc tế.
Tuy nhiên, việc mở cửa bầu trời phụ thuộc vào điều kiện hành khách quốc tế nhập cảnh và giám sát y tế trong nước.
Đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia Việt Nam đề nghị khôi phục đường hàng không đều đã đồng ý nối lại chuyến bay thường lệ.
Nghị định 121/2021 NDCP về kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng dành cho người nước ngoài quy định.
Điểm kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng phải có các thiết bị điện tử và hệ thống camera để.
Theo dõi, giám sát thường xuyên toàn bộ hoạt động trong điểm kinh doanh 24 trên 24 giờ.
Các hình ảnh phải được lưu trữ đầy đủ trong thời hạn tối thiểu 180 ngày kể từ ngày ghi hình.
Trước tình trạng xe chở hàng hóa xuất khẩu chủ yếu là hoa quả tươi liên tục tăng trong những ngày qua.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn thông báo tạm thời dừng tiếp nhận phương tiện chở mặt hàng hoa quả tươi lên cửa khẩu đường bộ của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Thời gian thực hiện từ ngày 16 tháng 2.
đến hết ngày hai mươi năm tháng hai
Sau khi giá xăng dầu điều chỉnh theo hướng tăng, nhiều cửa hàng kinh doanh tại các tỉnh như An Giang, Cần Thơ, Cà Mau đã mở cửa hoạt động.
Theo nhận định của lực lượng quản lý thị trường các địa phương vùng Tây Nam Bộ, hôm nay cơ bản các cửa hàng sẽ hoạt động trở lại bởi giá xăng dầu đã được điều chỉnh theo hướng tăng.
Thưa quý vị, đợt dịch Covid-19 lần thứ tư đã thực sự nhấn chìm các doanh nghiệp du lịch và dịch vụ.
Nhiều doanh nghiệp phá sản, hàng ngàn khách sạn trên khắp đất nước phải giao bán, còn người dân thì luôn trong tâm lý e dè cẩn trọng vì lo sợ dịch bệnh.
Vào thời điểm này thì du lịch Việt Nam đã trở lại đà phát triển khi dịch bệnh ở các địa phương cơ bản được kiểm soát, tỷ lệ bao phủ vaccine rộng, các tỉnh thành trên cả nước đã mở cửa đón khách du lịch.
Du lịch nội địa đang đóng vai trò quan trọng trong việc phục hồi hoàn toàn ngành du lịch. Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Trong suốt năm 2021, kinh tế của công ty du lịch này bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh.
Cũng bởi vậy, bước sang năm 2022, khi du lịch nội địa mở cửa trở lại, lượng khách du lịch trong nước nhiều dần lên, thậm chí có những nơi quá tải, giúp nền kinh tế của doanh nghiệp ổn định.
Đây cũng chính là tín hiệu vui mừng của du lịch nội địa Việt Nam.
So với năm ngoái thì thật sự là năm nay là khởi sắc, du lịch đã có các cái tín hiệu rất là vui.
Cái lượng khách đi thật sự là rất đông. Chính phủ mình đã bắt đầu mở cửa cho có một số chuyến mà charter mà đưa khách nước ngoài vào một số cái điểm chỉ định như là Phú Quốc, Nha Trang.
Khách du lịch quốc tế đến Việt Nam phải chịu cái sự kiểm soát chặt chẽ về cái quy tắc phòng chống dịch của Việt Nam.
Cũng rất nhiều báo đài cũng đã đăng những cái hình ảnh ở nhiều khu du lịch là kín đặc du khách.
Đây là những cái tín hiệu rất là tích cực, đánh dấu một cái sự phục hồi có thể tương đối mạnh mẽ, những cái tín hiệu để chúng ta hy vọng là ngành du lịch cũng sẽ sớm bùng nổ trong năm.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa, người Việt Nam đi du lịch Việt Nam được nhiều người dân hưởng ứng và thực hiện thành công.
Trong bối cảnh dịch bệnh, đầu năm người dân thường có xu hướng lựa chọn những địa điểm gần, không gian thoáng, yên tĩnh, ít người.
Chi phí thấp.
Để du xuân ngắn cảnh.
Điển hình như làng cổ Đường Lâm, một vùng đất địa linh nhân kiệt, hấp dẫn các du khách bởi nhiều công trình kiến trúc nhà ở, di tích đặc sắc, mang đậm nét truyền thống văn hóa người Việt.
Ví dụ giá vé nhà nước quy định thì chỉ có hai mức là 20.000 đồng cho người lớn và 10.000 đồng cho trẻ em và người nước ngoài.
Và đến đây thì du khách sau khi có những chuyến tham quan trải nghiệm nhiều loại hình du lịch, ví dụ như du lịch di sản, tâm linh, du lịch trải nghiệm, rồi photo tour và những cái dịch và những cái hoạt động khác nữa.
thì có thể sử dụng những cái dịch vụ này
Những cái dịch vụ tại làng cổ Đường Lâm như là có thể thuê xe đạp với những cái giá mức vừa phải 40.000.
Chúng tôi cũng khuyến khích bà con là phải bảo đảm chất lượng, an toàn, mẫu mã, rồi giá cả hợp lý để tạo điều kiện cho du khách đến đây có những ấn tượng thật tốt đẹp trong những cái chuyến tham quan di tích làng cổ Đường Lâm này.
Vì trong cái dịp năm mới này, mọi người thì sẽ có một cái buổi du xuân, nhưng mà tuy nhiên là trong cái buổi thời buổi dịch dã như này thì mình cũng lựa chọn một cái địa điểm mà gần Hà Nội.
Và tại đây thì mình cũng.
Được vào trong nhà cũng sẽ rất là nhiều người, người ta rất là nhiệt tình và giới thiệu cả về những cái nét văn hóa ở trong làng ngày xưa của họ nữa.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, du lịch tại nhiều địa phương đã thực sự khởi sắc.
Đây là những tín hiệu rất tích cực cho ngành du lịch trước khi bước vào năm 2022.
Tuy nhiên, du lịch nội địa vẫn gặp nhiều khó khăn trong quá trình phục hồi.
Đó là sự khác biệt, chưa nhất quán về quy định phòng chống dịch bệnh giữa các địa phương.
Dẫn đến cản trở đi lại và giảm hiệu quả phục hồi.
Các cơ quan chức năng cần có những biện pháp thiết thực hơn nữa để đẩy mạnh phát triển du lịch nội địa.
Thưa quý vị, mở cửa du lịch quốc tế là một bước đi quan trọng trong tiến trình phục hồi du lịch của nước ta.
Tỷ lệ tiêm vaccine thứ 6 thế giới, dự kiến đến ngày 30 tháng 3 sẽ tiêm đủ vaccine mũi thứ ba cho toàn dân.
Đồng thời trong năm 2021, cả nước chỉ có 8.500 khách quốc tế so với con số hơn 18 triệu lượt khách quốc tế.
Của năm 2019, thời điểm chưa bùng phát dịch.
Con số này cho thấy việc ảnh hưởng nặng nề khi đóng cửa du lịch quốc tế.
Vậy với những thống kê trên, liệu rằng đã đủ cơ sở để mở cửa du lịch quốc tế?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Việt Nam là điểm đến hấp dẫn đối với bạn bè quốc tế.
Từ đầu tháng 12 năm 2021 tới nay, lượng tìm kiếm quốc tế về Việt Nam có dấu hiệu tăng mạnh.
thậm chí tăng tới ba trăm bảy mươi bốn so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một
So với cùng kỳ năm 2021.
Đây được cho là tín hiệu lạc quan để Việt Nam mở cửa quốc tế thời gian tới.
Lộ trình đón khách quốc tế an toàn, hiệu quả được thực hiện qua ba giai đoạn.
Trong đó giai đoạn 1 từ tháng 11 năm 2021.
Thí điểm đón khách quốc tế theo chương trình trọn gói đã thực hiện thành công với hơn 8.000 khách quốc tế đến 3 tỉnh thành Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Nam. Chính thức kể từ ngày 31 tháng 3 năm 2022 thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đề xuất là sẽ mở hoàn toàn lại cái hoạt động du lịch quốc tế. Trong
với hơn tám khách quốc tế đến ba tỉnh thành phú quốc khánh hòa quảng nam